Tại tỉnh Tiền Giang, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch sản xuất vụ đông xuân 2019-2020 các tỉnh thành khu vực Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Tại hội nghị, các ngành chức năng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và lãnh đạo các địa phương đề ra những giải pháp xây dựng những kịch bản, kế hoạch cụ thể, khả thi để giảm thiểu tối đa những thiệt hại do hạn mặn gây ra.
Đó là giải pháp điều chỉnh triển khai sớm thời vụ gieo xạ vụ đông xuân trong tháng 10, đặc biệt với các vùng ven biển, nguy cơ hạn mặn sớm và nặng nề, ưu tiên sử dụng các giống chịu hạn mặn ngắn ngày dưới 90 ngày.
Theo nhận định, đỉnh lũ năm 2019, đầu nguồn sông Cửu Long thấp hơn trung bình nhiều năm lại rút sớm nên nguy cơ xâm nhập mặn trong mùa khô 2019-2020 vẫn ở mức cao.
Tổng cục Thủy lợi dự báo hạn mặn có khả năng xuất hiện sớm hơn so với năm 2000.
Khoảng từ 10 đến 15 ngày so với trung bình nhiều năm khoảng từ 1 đến 2 tháng tùy vùng.